Bệnh sởi đang có nguy cơ bùng phát nhanh tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam.
Theo các bác sĩ, nguyên nhân chủ yếu là các bệnh nhi không được tiêm phòng đầy đủ.
Và có nguy cơ lây nhiễm chéo các loại bệnh khác trong bệnh viện.
Hiện nay tại khoa nhiễm thần kinh Bệnh viện Nhi đồng 1 và Bệnh viện Nhi đồng 2 Thành phố Hồ Chí Minh.
Số trẻ mắc bệnh sởi nhập viện gia tăng.
Đặc biệt có nhiều trẻ mắc bệnh sởi rất nặng, từ độ 3, độ 4, cách ly và phải thở bằng máy.
Các ca mắc bệnh sởi đa số do chưa được tiêm phòng đầy đủ. Đa số các ca là ở thành phố có mà ở tỉnh cũng có nữa. Và những cái ca này thì đa số là không được chích ngừa một tiếng nào cả. Có một số em thì không chích ngừa, chích không đủ mũi. Rồi một số nhỏ đó là dưới
Tháng, thành ra chưa tới tuổi chích ngừa. Thời tiết diễn biến phức tạp, mưa nắng thất thường là điều kiện thuận lợi để bệnh sởi lây lan.
Để chủ động phòng chống bệnh sởi, phụ huynh cần đưa trẻ tiêm chủng phòng bệnh.
Tại các điểm tiêm chủng trong chương trình.
Tiêm chủng mở rộng quốc gia và phải tiêm phòng đầy đủ các mũi theo quy định. Đối với dịch sởi này đó, nếu em bé nào mà chưa chích ngừa đó thì.
Dưới 9 tháng mà bố mẹ mà không chích ngừa, người lớn xung quanh không chích ngừa thì cũng có khả năng đó là cái nguồn lây xuống cho em bé dưới 9 tháng.
Thứ ba là những em bé nào mà cơ địa suy giảm miễn dịch thì càng phải nên chích ngừa.
Và hiện nay nó đang có một cái kế hoạch nhằm.
Bộ Y tế đang có một kế hoạch là cho chích ngừa toàn bộ em bé từ 1 tuổi cho đến 5 tuổi đó.
Thì phụ huynh thấy con em của mình chưa chích ngừa thì lo mà đi chích.
Mà chích chưa đủ mũi thì Lâm đi chích.
Bởi vì cái dịch sởi này á, có thể nó sẽ còn tăng tới tháng 2.
Và nếu mình không chích thì chắc chắn miễn dịch mình không có.
Mà năm nay mình có thoát được đi nữa thì sang năm thế nào mình cũng bị.
Không được tiêm phòng đầy đủ dẫn đến nhiều trẻ mắc bệnh hô hấp, lây thêm bệnh sởi.
Và số trẻ bị bệnh sởi lại mắc thêm bệnh hô hấp, bệnh tay chân miệng, khiến cho việc điều trị gặp nhiều khó khăn.
Bệnh sởi để lại di chứng rất nặng nề cho gia đình và xã hội như trẻ bị bại liệt, viêm não, viêm màng não, mù mắt, mất trí nhớ.
Vì vậy, để phòng chống bệnh có hiệu quả, các phụ huynh cần cho trẻ đi tiêm phòng đầy đủ các mũi theo quy định.